cơ quan quản lý thời tiết đài loan cho biết một số trận động đất đã gây dung chuyển các tòa nhà ở thành phố đài bắc của đài loan
Thời tiết Đài Loan cho biết một số trận động đất đã gây rung chuyển các tòa nhà ở thành phố Đài Bắc của Đài Loan. Trận động đất mạnh đầu tiên có cường độ 5,5 độ Richter xảy ra vào khoảng 17 giờ 08 phút ngày 22 tháng 4 theo giờ địa phương.
Tiếp sau đó là một loạt dư chấn và động đất, trong đó hai cơn mạnh nối tiếp nhau vào khoảng 2 giờ 30 phút ngày 23 tháng 4 theo giờ địa phương.
Các rung chấn xảy ra trong đêm 22 tháng 4 và rạng sáng 23 tháng 4, tập trung chủ yếu ở huyện Hoa Liên, nơi trận động đất mạnh 7,4 độ hôm 3 tháng 4.
Khiến ít nhất 14 người thiệt mạng.
Cũng theo cơ quan quản lý thời tiết Đài Loan, một loạt trận động đất từ tối 22 tháng 4 là dư chấn của trận động đất ngày 3 tháng 4.
Con số này có thể lên đến 200 trận.
Còn theo ông Ngô Kiện Phú, giám đốc trung tâm địa chấn thuộc cơ quan quản lý thời tiết Đài Loan.
Các dư chấn là sự giải phóng năng lượng tập trung và có thể sẽ xảy ra nhiều hơn trong tương lai, nhưng cường độ của chúng sẽ giảm dần.
Ông Ngô Kiện Phú nói thêm, Đài Loan sẽ có mưa lớn trong tuần này và người dân ở Hoa Liên cần chuẩn bị trước nguy cơ bị cô lập.
Cơ quan cứu hỏa Hoa Liên sáng sớm 23 tháng 4 cho biết, một khách sạn địa phương vốn đã bị hư hại hồi đầu tháng và không còn hoạt động.
Hiện hơi nghiêng về một bên, tuy nhiên giới chức không ghi nhận thương vong.
Trong khi đó, cơ quan khảo sát địa chất Mỹ ghi nhận một trận động đất đầu tiên có cường độ 6,1 độ Richter, tiếp theo là cường độ 6,0 Richter.
Sau trận động đất vào đầu tháng 4, Đài Loan đã phải hứng chịu hàng trăm dư chấn khi hòn đảo này nằm gần điểm giao nhau của hai mảng kiến tạo và thường xuyên xảy ra động đất.
Hơn 100 người đã thiệt mạng trong trận động đất ở miền Nam Đài Loan vào năm 2000.
Trong khi một trận động đất mạnh 7,3 độ đã giết chết hơn 2.000 người tại đây vào năm 1999.
Các quy định xây dựng chặt chẽ và nhận thức sâu rộng về thảm họa của công chúng dường như đã giúp ngăn chặn một thảm họa nghiêm trọng hơn trong trận động đất hồi đầu tháng.

Tiếp theo chương trình sẽ là phần chi tiết dự báo thời tiết của các khu vực đêm nay và sáng mai 23 tháng 4.
Hà Nội nhiều mây, có mưa vài nơi, từ chiều tối có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, gió đông đến đông bắc cấp 2, cấp 3.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 23 đến 31 độ.
Phía Tây Bắc Bộ có mây, ngày nắng, riêng khu vực Tây Bắc có nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông rải rác, riêng khu Tây Bắc có mưa rào và dông vài nơi, nhiệt độ từ 23 đến 37 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa vài nơi, từ chiều tối có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, nhiệt độ từ 23 đến 31 độ.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mây, phía Bắc ngày nắng, vùng núi phía Tây có nắng nóng và nắng nóng gay gắt, chiều tối có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng Thanh Hóa và Nghệ An, chiều tối và tối có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, nhiệt độ từ 25 đến 39 độ.
Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng. Riêng phía Bắc từ Đà Nẵng đến Phú Yên có nắng nóng và nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, nhiệt độ từ 25 đến 35 độ.
Tây Nguyên có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, nhiệt độ từ 22 đến 37 độ.
Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, nhiệt độ từ 26 đến 37 độ.
Tiếp theo chương trình sẽ là thông tin thời tiết của một số tỉnh thành trên cả nước.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các bản tin thời tiết tiếp theo.